sản lượng hành khách đi lại bằng xe buýt trong hơn hai mươi ngày qua ước đạt bảy tám triệu lượt

Sản lượng hành khách đi lại bằng xe buýt trong hơn 20 ngày qua ước đạt 7,8 triệu lượt. Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã giao Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng thành phố Hà Nội tiếp tục theo dõi, tổng hợp, đề xuất báo cáo Sở Giao thông Vận tải điều chỉnh tăng dịch vụ các tuyến buýt khi nhu cầu đi lại của người dân tăng cao.
Thưa quý vị, trại giam Công an tỉnh Ninh Bình phối hợp với Bệnh viện Công an tỉnh Ninh Bình đã tổ chức tiêm vaccine phòng COVID-19 mũi 2 cho gần 400 can phạm nhân hiện đang được giam giữ tại đây.
Để đảm bảo an ninh an toàn tuyệt đối trong quá trình tiêm chủng, trại tạm giam Công an tỉnh Ninh Bình đã chủ động xây dựng phương án, phân công rõ nhiệm vụ, trách nhiệm của các lực lượng tham gia để triển khai thực hiện thống nhất và hiệu quả.
Các can phạm nhân được tư vấn kiểm tra sức khỏe theo quy trình như khai báo y tế, khám sàng lọc, đo thân nhiệt huyết áp, khai thác tiền sử bệnh lý và được theo dõi y tế sau khi tiêm vaccine.
Việc thực hiện tiêm vaccine phòng COVID-19 cho các can phạm nhân thể hiện tính nhân văn, sự quan tâm của các cấp các ngành và lực lượng công an về quyền lợi sức khỏe đối với các can phạm nhân, cũng như tạo hàng rào vaccine trong phòng chống việc lây nhiễm dịch bệnh.
Thưa quý vị, trên trận tuyến chiến đấu với dịch bệnh.
Với vai trò là lực lượng nòng cốt, là lá chắn, thanh bảo kiếm, mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân ai cũng có nhiệm vụ của riêng mình.
Dù là tuyến đầu chống dịch hay những người ở lại hậu phương, thì tất cả đều chung một quyết tâm, sát cánh và là chỗ dựa vững chắc cho nhân dân trong những lúc nguy nan nhất.
Vâng, rất khó để những người trong cuộc tự nói về mình.
Và vì thế, Công đoàn Công an Nhân dân đã chắp cánh phát động cuộc thi tiếp sức nơi tuyến đầu chống dịch.
Với mong muốn chia sẻ và lan tỏa mạnh mẽ hơn nữa hình ảnh về những người.
Chiến sĩ quả cảm ở tuyến đầu, những người tham gia nhiệm vụ chống dịch với tâm thế không chỉ là nhiệm vụ được giao mà cao quý hơn, đó là mệnh lệnh từ trái tim người chiến sĩ.
Lần đầu tiên tổ chức cuộc thi trên mạng xã hội Facebook. Thế nhưng mỗi câu chuyện viết ra đã được lan tỏa, chia sẻ với hàng nghìn lượt like, share.
Hàng trăm câu chuyện chân thực đã được viết nên về những chiến sĩ đang ở tuyến đầu chống dịch.
Khắp mọi miền Tổ quốc thầm lặng với sự hy sinh.
Mỗi người một hoàn cảnh, một nhiệm vụ, một đơn vị công tác khác nhau.
Khó khăn gặp phải cũng vậy. Nhưng trong nhiều câu chuyện đã được viết ra đều gửi chung một niềm tin, tinh thần lạc quan.
Và lời hẹn sẽ sớm trở về bên gia đình khi dịch bệnh được đẩy lùi. Công đoàn Công an Nhân dân muốn tổ chức một cái cuộc thi tiếp sức nơi tuyến đầu chống dịch để cũng rất là mong muốn tất cả mọi người đều có thể hiểu thêm những cái sự cống hiến.
Mà cũng là tôi cảm giác đây là một cái lần đầu tiên trong công an chúng ta có một cuộc thi mà có cái sự tương tác và nói là rất nhanh chóng, kịp thời ở trên mạng xã hội.
Và khi mà ban giám khảo chúng tôi chấm thì chúng tôi cũng cảm thấy là mình tự hào, mình thấy tin cậy, bản thân mình cũng thấy thân thương và thấy yêu mến những cái người bác sĩ trong ngành công an, những cán bộ y tế trong ngành công an, những chiến sĩ công an ở mọi miền Tổ quốc. Đây chỉ là một trong rất nhiều hoạt động thiết.
Đoàn viên công đoàn đã được Công đoàn Công an Nhân dân kêu gọi, động viên xung phong tăng cường cho tuyến đầu chống dịch tại các bệnh viện dã chiến, chốt kiểm soát, khu cách ly, huy động.
những cán bộ đoàn viên bị ảnh hưởng với dịch covid mười chín cũng đã được các cấp công đoàn quan tâm hỗ trợ kịp thời
Tăng cường cho các bệnh viện dã chiến. Những cán bộ đoàn viên bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19 cũng đã được các cấp công đoàn quan tâm, hỗ trợ kịp thời. Thời gian vừa qua, Công đoàn Công an Nhân dân cùng với Đoàn Thanh niên Bộ Công an, Hội Phụ nữ Bộ Công an thì cũng đã tích cực tham mưu cho Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và ba tổ chức đoàn thể ở Trung ương để triển khai có hiệu quả các cái phong trào thi đua, các cái cuộc vận động.
Trong đoàn viên công đoàn, ban chấp hành Công đoàn Công an Nhân dân cũng đã có những cái hoạt động hướng về cơ sở và đặc biệt là quan tâm tới đời sống của đoàn viên công đoàn, chăm lo để làm sao không ai bị bỏ lại phía sau.
Lửa thử vàng, gian nan thử sức, khó khăn gấp đôi, phải nỗ lực gấp ba. Tinh thần đó đã được tổ chức Công đoàn Công an Nhân dân phát huy mạnh mẽ và càng trong những hoàn cảnh khó khăn, thiên tai, dịch bệnh.
Bằng những việc làm thiết thực, kịp thời, tinh thần đồng hành, sát cánh của các cấp công đoàn Công an Nhân dân càng thể hiện rõ nét, trở thành chỗ dựa vững chắc cho đoàn viên, người lao động thêm vững tin và hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao, góp phần quan trọng vào công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội, phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân. Thưa quý vị, với tấm lòng nhân ái, hơn 4 năm qua, trên cương vị là chi hội trưởng chi hội thiện nguyện thị trấn Phú Xuyên, huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội, bà Bùi Thị Hồng đã có nhiều đóng góp cho hoạt động từ thiện nhân đạo, chia sẻ và giúp đỡ nhiều mảnh đời khó khăn vươn lên trong cuộc sống. Dù đã hơn 70 tuổi nhưng bà vẫn miệt mài kết nối những tấm lòng hảo tâm để giúp đỡ mọi người. Đến nay bà đã được người dân Phú Xuyên gọi với cái tên thân thiện bà Hồng Thiện Nguyện. Với tấm lòng và trách nhiệm của mình, hàng ngày bà Hồng không quản ngại nắng mưa, dành nhiều thời gian để quan tâm giúp đỡ những người có hoàn cảnh khó khăn. Chỉ tính riêng.
Tâm mình lúc nào cũng động lòng và thương những người hoàn cảnh khó khăn hơn mình và vất vả hơn mình. Cái đấy là cái chính.
Thế và bản thân tôi là một đảng viên, năm nay được 40 năm tuổi đảng rồi. Chúng tôi càng nghĩ rằng phải luôn luôn gương mẫu và học tập theo lời Bác, luôn luôn phải nghĩ giúp đỡ những người khó khăn, hoàn cảnh và thực hiện lời Bác là thương người như thể thương thân.
Trong đợt dịch Covid-19 lần thứ tư, bà Hồng và các thành viên trong tri hội thiện nguyện.
Đã tham gia kết nối, giải cứu được gần 400 tấn nông sản cho bà con Gia Lai, Hải Dương, Bắc Ninh, tặng quà cho các chốt trực bảo vệ vùng xanh trên địa bàn Phú Xuyên.
Tôi thì làm từ thiện nhiều năm rồi nay rồi. Có những lần mà bão lụt miền Trung, tôi đề cái biển ra cửa là tôi đề là nơi nhận quà ủng hộ miền Trung. Chồng tôi bảo là mợ có điên không?
Tự nhiên đem cái biển treo đấy, rồi người ta đem đến xong người ta thắc mắc thì sao?
Tôi bảo ai tin tôi làm việc này thì đem đến, ai không tin thì thôi, đừng đem đến. Tôi không bắt buộc ai phải làm từ thiện.
Nhưng tôi khuyến cáo mọi người nên nghĩ đến cái tâm và giúp đỡ mọi người, những người khó khăn hơn mình.
Cô ấy là một người nhiệt tình mà cô phải rất là quan tâm đến các cái gia đình mà như gia đình nhà tôi.
Đâu cô cũng đi, đâu cô cũng giúp đỡ, coi như là cô ấy không có quản ngại một cái gì mà cô không có nản lòng một cái gì.
Cho nên là ai ở đây là cũng rất là quý mến cô ấy.
Ghi nhận những đóng góp của bà Bùi Thị Hồng trong hoạt động thiện nguyện, mới đây bà đã vinh dự được trao tặng danh hiệu Người tốt, việc tốt và là một trong 10 phụ nữ thủ đô tiêu biểu năm.
Những việc làm nhân đạo từ thiện của bà đã và đang lan tỏa thông điệp về tinh thần tương thân tương ái của con người Việt Nam, giúp những mảnh đời kém may mắn có thêm nghị lực sống.
Câu chuyện ý nghĩa vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.